Tết Nguyên đán Canh Tý năm 2020 đã cận kề, hòa chung với niềm vui đón Tết của người dân Việt Nam.
Tại Thái Lan cũng đã diễn ra chương trình Liên hoan mừng xuân do Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan phối hợp tổ chức.
Tham dự chương trình có Thủ tướng Chính phủ Hoàng gia Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Các phó thủ tướng Men Som On và Yim Chali, đại diện các bộ ngành, cơ quan, đoàn thể nước bạn.
Về phía Việt Nam có Đại sứ Vũ Quang Minh, đại diện một số tỉnh giáp biên giới.
Các doanh nghiệp, cơ quan đại diện của Việt Nam cùng đông đảo bà con Việt kiều và lưu học sinh.
Trong không khí đón chào xuân mới, Đại sứ Vũ Quang Minh phấn khởi thông báo Việt Nam và Campuchia đã có một năm 2019 tốt lành.
Cả hai nước đều đạt được những thành tựu hết sức to lớn trong sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước.
Quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa hai nước có những bước phát triển mạnh mẽ trên mọi lĩnh vực, đặc biệt là kinh tế thương mại.
Thủ tướng Campuchia Hun Sen.
Nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu phát triển kinh tế mạnh mẽ của Việt Nam trong thời gian qua, khẳng định sẽ tạo điều kiện thuận lợi và khuyến khích cho các dự án đầu tư của Việt Nam tiếp tục phát triển trong thời gian tới.
Trong không khí ấm áp tình hữu nghị, Thủ tướng Campuchia Hun Sen gửi lời chúc mừng năm mới Xuân Canh Tý 2020 tốt đẹp nhất đến nhân dân Việt Nam anh em.